Nhận lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind và phu nhân.
Cùng các thành viên trong đoàn đã tới Hà Nội thực hiện chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 20 tháng 11 năm 2015.
Sáng nay ngày 20 tháng 11, lễ đón chính thức Tổng thống Ấn Độ Ramnath Kovind và phu nhân được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Theo nghi thức cao nhất dành cho nguyên thủ quốc gia. Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và phu nhân chủ trì lễ đón.
Việt Nam và Ấn Độ thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 7 tháng 1 năm 1972.
Đến năm 2007, hai bên tuyên bố chính thức thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Đặc biệt tháng 9 năm 2016, quan hệ song phương được nâng cấp lên đối tác chiến lược toàn diện.
Phản ánh sự phát triển sâu rộng, tin cậy và hiệu quả của quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Thời gian gần đây, quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ tiếp tục phát triển tốt đẹp.
Tin cậy chính trị ngày càng được thắt chặt. Thông.
Đều đặn các chuyến thăm, tiếp xúc cấp cao và các cấp trên kênh Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội địa phương và giao lưu nhân dân.
Hai bên đã mở rộng, triển khai tất cả các lĩnh vực hợp tác từ kinh tế, thương mại, đầu tư.
Đến hợp tác trong lĩnh vực an ninh quốc phòng, khoa học giáo dục, văn hóa, du lịch, nông nghiệp.
Trong đó, quan hệ kinh tế thương mại được chính phủ hai nước xác định là một trong những trụ cột.
Của mối quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Ấn Độ.
Những năm gần đây, mối quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Ấn Độ ngày càng phát triển.
Hoạt động xúc tiến đầu tư thương mại được triển khai, góp phần kết nối cộng đồng doanh nghiệp.
Kim ngạch thương mại hai chiều tăng dần qua các năm. Ấn Độ hiện là một trong 10 đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Trong giai đoạn 2008-2013, kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng bình quân 16% một năm.
Đến hết tháng 9 năm 2018, kim ngạch đạt khoảng 8,3 tỷ đô la Mỹ, tăng 4,1% so với cùng kỳ.
Hai bên đặt mục tiêu đưa kim ngạch thương mại hai chiều đạt mốc 15 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Tháng 10 năm 2014, hai bên ký chương trình giao lưu văn hóa giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Tiến hành nhiều hoạt động giao lưu, hội trợ triển lãm quảng bá văn hóa du lịch.
Những năm gần đây, lượng khách Ấn Độ đến Việt Nam đã có mức tăng ấn tượng.
Trung bình 17% một năm trong giai đoạn 2010.
Năm 2017 tăng đến 30%, tức là.

Ngay sau lễ đón, hai nhà lãnh đạo đã chủ trì buổi tọa đàm.
Theo đó, hai bên đã trao đổi toàn diện các mặt của quan hệ song phương Việt Nam Ấn Độ.
và các vấn đề khu vực quốc tế cùng quan tâm.
Hai bên nhấn mạnh sự cần thiết làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ trên tất cả các lĩnh vực.
Nhất trí duy trì các cơ chế hợp tác song phương và triển khai các thỏa thuận cấp cao.
Các văn kiện hợp tác đã ký kết giữa hai bên.
Hai bên nhất trí cho rằng quốc phòng an ninh là một trong những trụ cột quan trọng.
Của quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Nhấn mạnh cần tiếp tục ra soát, tháo gỡ các vướng mắc và đề ra các chính sách biện pháp cụ thể.
Thiết thực để tăng cường quan hệ thương mại song phương.
Sớm đạt mục tiêu kim ngạch xuất nhập khẩu 15 tỷ usd trong thời gian tới.
Hai bên nhất trí tăng cường các hoạt động xúc tiến đầu tư.
Trên những lĩnh vực Ấn Độ có thế mạnh và Việt Nam ưu tiên phát triển.
Hoan nghênh Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN và Công ty Dầu khí Quốc gia Ấn Độ ONGC.
Tiếp tục hợp tác thăm dò và khai thác dầu khí ở Việt Nam.
Chủ động hơn nữa trong việc tìm kiếm mô hình hợp tác mới hiệu quả hơn.
Hai bên cũng nhất trí đẩy mạnh hơn nữa hợp tác văn hóa, du lịch, hàng không.
Giao lưu nhân dân, giáo dục và đào tạo.
Ngay sau khi kết thúc hội đàm, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Ấn Độ.
Ramnath Kovind đã chứng kiến lễ ký kết và trao bốn văn kiện hợp tác giữa hai nước.
Các văn kiện hợp tác gồm.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Jawaharlal Nehru, New Delhi.
Bản ghi nhớ giữa Bộ Thông tin và Truyền thông Việt Nam.
Và Bộ Truyền thông Ấn Độ về hợp tác trong lĩnh vực truyền thông.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Và Liên đoàn Công nghiệp Ấn Độ.
Bản ghi nhớ về hợp tác giữa Chủ tịch Hiệp hội Doanh nghiệp Ấn Độ tại Việt Nam.
Và Cục Ngoại vụ Bộ Ngoại giao Việt Nam.
Dưới sự chứng kiến của đông đảo báo giới trong và ngoài nước.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind.
Đã có buổi họp báo để thông báo kết quả cuộc hội đàm vừa diễn ra.
Hiệu quả, thực chất, thắm tỉnh hữu nghị.
Chúng tôi đã chia sẻ tầm nhìn chung về việc cần thiết làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện hai nước.
Trên tất cả các lĩnh vực.
Hài lòng với việc trao đổi đoàn các cấp thời gian qua.
Nhất trí duy trì các cơ chế hợp tác song phương.
Và triển khai tốt kết quả các chuyến thăm cấp cao.
Và các văn kiện đã ký.
Chúng tôi nhất trí tiếp tục rà soát, tháo gỡ các vướng mắc.
Và đề ra các chính sách, biện pháp cụ thể, thiết thực.
Để tăng cường quan hệ thương mại song phương.
Chúng tôi nhất trí sẽ sớm tổ chức hợp tác nhóm công tác chung.
Về hợp tác nông nghiệp.
Y tế, công nghệ thông tin, viễn thám, v.v.
Để triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký.
Chúng tôi cũng giao cho các cơ quan hữu quan hai bên đàm phán.
Để tiến tới ký các thỏa thuận về hợp tác tư pháp.
Công tác dân tộc và các lĩnh vực hợp tác cùng có lợi.
Tổng thống Ramnath Kovind cũng vui mừng nhận thấy.
Quan hệ kinh tế Ấn Độ Việt Nam vô cùng khởi sắc.
Thương mại hai chiều đạt 12,8 tỷ usd vào năm 2015.
Tin tưởng rằng với sự nỗ lực của cả hai bên.
Mục tiêu nâng kim ngạch thương mại song phương lên 15 tỷ usd.
Vào năm 2020 sẽ thành hiện thực.
Tổng thống Ấn Độ tin tưởng sự tương đồng về văn hóa.
Chính là sợi dây gắn kết chặt chẽ.
Quan hệ hữu nghị giữa hai nước về mọi mặt.
Sự tương đồng về văn hóa đã gắn kết chặt chẽ.
Quan hệ hữu nghị giữa hai nước.
Như một lời tri ân tới di sản chung của hai nước.
Tôi đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Việt Nam.

Nẵng, nơi tôi dừng chân tại quần thể tháp Chăm.
Hai nước Ấn Độ và Việt Nam đã gắn bó qua hàng thế kỷ.
Nhờ giao lưu buôn bán và lời dạy về lòng bi và thiện lương của Đức Phật.
Tình cảm thân ái của người dân Việt Nam đã thực sự chạm đến trái tim tôi.
Tôi sẽ luôn trân trọng chuyến thăm tới đất nước xinh đẹp này của các bạn.
Hai nhà lãnh đạo cùng tin tưởng.
Là đối tác chiến lược toàn diện.
Quan hệ giữa Ấn Độ và Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Dựa trên sự tin cậy lẫn nhau, hiểu biết lẫn nhau.
Cùng chia sẻ quan điểm về các vấn đề khu vực và quốc tế.
Cũng như hợp tác chặt chẽ trên các diễn đàn đa phương.